các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, nắm và phản ánh kịp thời tình hình tư tưởng cán bộ chiến sĩ và dư luận xã hội theo quy định.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc quy chế làm việc của Đảng ủy cơ quan và quy chế làm việc của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, tăng cường công tác quản lý cán bộ, đảng viên, siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Thực hiện sắp xếp bố trí cán bộ theo nội dung đề án của Đảng ủy cơ quan, kiện toàn lãnh đạo, chỉ huy và bổ sung cán bộ chiến sĩ các phòng thuộc cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
tổ chức thực hiện nghiêm túc quy chế làm việc của đảng ủy cơ quan và quy chế làm việc của cơ quan ủy ban kiểm tra đảng ủy công an trung ương tăng cường công tác quản lý cán bộ đảng viên xích chặt kỳ luật kỳ cương

Thông Công an Nhân dân, ghi nhận, biểu dương đơn vị thời gian qua đã thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền, phản ánh kịp thời các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước và lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, gương người tốt việc tốt, hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.
Qua đó, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Thứ trưởng cũng đề nghị hệ thống báo chí Công an Nhân dân như báo Công an Nhân dân, truyền hình Công an Nhân dân INTV, phát thanh điện ảnh và nhà xuất bản Công an Nhân dân tiếp tục có nhiều giải pháp nâng cao hiệu quả các mặt công tác, đồng thời mong muốn tập thể cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đoàn kết, sáng tạo, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông, Giám đốc Truyền hình Công an Nhân dân chân thành cảm ơn sự quan tâm, lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với lĩnh vực báo chí truyền thông. Đồng thời mong rằng thời gian tới, đơn vị tiếp tục nhận được sự quan tâm chỉ đạo, định hướng kịp thời của các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt của Trung tướng Trần Quốc Tỏ trên cương vị Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, phụ trách Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc mừng báo Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 96 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị trực tuyến đến công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương để sơ kết 2 tháng thực hiện cao điểm về tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Theo đúng quy chuẩn, tiêu chuẩn trong cả nước. Thưa quý vị, bên cạnh việc góp phần định hướng dư luận và thông tin tuyên truyền về chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và của lực lượng công an nhân dân về đề tài an ninh trật tự.
Những phóng viên của ANTV Quảng Ngãi luôn có mặt tại những điểm nóng để kịp thời phản ánh những thông tin tới quý vị khán giả và có những tác phẩm chất lượng đạt giải cao trong các cuộc thi báo chí chuyên nghiệp. Để có được hình ảnh đầy.

Tổ chức tiệc sinh nhật, cảnh chủ nợ đòi nợ người dân và cảnh cán bộ hớn hở trong phòng riêng với đóng tiền lãi mừng sinh nhật. Chúng tôi phải đóng nhiều vai, ví dụ như là vai người giúp việc, vai phục vụ tiệc sinh nhật để có thể quay lén được những hình ảnh đắt giá.
Có lẽ chỉ có những ai đã từng lăn lộn với thực tế làm nghề mới hiểu được. Để phản ánh được tình hình an ninh trật tự đến với bạn xem truyền hình, bạn nghe đài phát thanh và bạn đọc báo.
Quả là một chặng đường đầy thử thách ý chí của những người làm công tác báo chí tuyên truyền.
Trong lực lượng công an nhân dân. Nhận thức được gánh trên vai hai nghiệp lớn như vậy nên mỗi cán bộ chiến sĩ làm công tác tuyên truyền luôn quyết tâm hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, sử dụng ngòi bút, ống kính của mình, góp phần tích cực cùng đồng đội bảo vệ an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.